Chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, dưới đây là thông tin rất nóng liên quan đến tình hình dịch bệnh trên cả nước mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi. Sở Y tế Hà Nội sáng mùng 4 tháng 9 cho biết.